Từ ngày 1 tháng 7, người lao động có thu nhập dưới 11 triệu đồng một tháng không phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
Đây là thông tin vừa được chính thức thông qua tại Nghị quyết 954 do Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành.
Về điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân.
Nghị quyết đã điều chỉnh mức giảm trừ gia cảnh quy định tại khoản 1 điều 19 của Luật Thuế thu nhập cá nhân năm 2007 như sau.
Mức giảm trừ đối với đối tượng nộp thuế là 11 triệu đồng một tháng, 132 triệu đồng một năm.
Thay vì mức cũ là 9 triệu đồng một tháng.
Mức giảm trừ đối với mỗi người phụ thuộc là 4,4 triệu đồng một tháng, thay vì mức cũ là 3,6 triệu đồng một tháng.
Nghị quyết có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 và áp dụng từ kỳ tính thuế năm 2020.